Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, khối không khí biển tiếp tục lấn mạnh hơn về phía đất liền của nước ta.
Vì thế mà vùng hội tụ gió trên khu vực Bắc Bộ cũng hoạt động mạnh hơn.
Nên mưa rào và rông sẽ mở rộng ra khắp Bắc Bộ, cục bộ có nơi xảy ra mưa to.
Riêng khu vực vùng núi và Trung Du có mưa vừa, mưa to, có nơi xảy ra mưa rất to.
Và thường tập trung về đêm và sáng.
Do có mưa nên thời tiết ngày mai tại Bắc Bộ nhìn chung là khá mát mẻ.
Nhiệt độ hầu khắp khu vực ở mức là 29 ba mươi hai độ.
Từ ngày hôm nay sang đến ngày 27 tháng 8 thì do có mưa rông trên diện rộng.
Nên trên các sông suối tại khu vực Bắc Bộ có khả năng xuất hiện một đợt lũ.
Với biên độ lũ lên từ 1 cho đến 3 mét.
Trong đợt lũ này, mực nước đỉnh lũ trên các sông suối nhỏ khu vực thượng lưu.
Có khả năng đạt mức báo động 1.
Các sông chính tại khu vực Trung và Hạ Lưu ở dưới mức báo động 1.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, xa lở đất tại các tỉnh vùng núi.
Và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Đặc biệt là tại các tỉnh như Lai Châu, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Tuyên Quang, Thái Nguyên.
Bắc Giang, Bắc Cạn, Cao Bằng, Lạng Sơn hay là tại khu vực Quảng Ninh.
Thời tiết tại miền Trung cũng có dấu hiệu khả quan hơn.
Dự báo sang ngày mai thì nắng nóng tại đây sẽ giảm đi đáng kể.
Chiều tối và đêm sẽ có mưa rào và rông vài nơi.
Nhiệt độ cao nhất trên toàn khu vực là 33 ba mươi sáu độ.
Ở phía Nam, gió mùa Tây Nam đang có xuống hoạt động mạnh dần lên.
Vì thế trên cả hai khu vực sẽ có mưa rào và rải rác có rông.
Cục bộ có mưa to đến rất to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất tại khu vực Tây Nguyên là 29 ba mươi hai độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ là 30 đến 33 độ.
Trên biển, vùng biển quần đảo Hoàng Sa, gió Nam đến Tây Nam cấp 4, cấp 5.
Mưa rông sẽ gia tăng trên diện giải rác.
Vùng biển tại khu vực quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Nhiệt độ trên cả hai khu vực quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều không quá 33 độ.
Khu vực Hà Nội và các vùng lân cận, đêm và sáng sớm có mưa rào và rông.
Cục bộ có mưa vừa, mưa to, ngày có lúc có mưa.
Đề phòng có lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 27 đến 33 độ.